Bắt đầu từ 0 giờ ngày hôm nay ngày 21 tháng 10, chợ Long Biên bắt đầu hoạt động trở lại theo 3 giai đoạn.
Chiều ngày hôm qua, ngày 20 tháng 10, Ủy ban nhân dân phường Phúc Xá, quận Ba Đình, Hà Nội đã ban hành quyết định.
Dỡ bỏ các biện pháp phong tỏa, cách ly y tế đối với chợ Long Biên sau hơn 2 tháng áp dụng từ ngày 3 tháng 8.
Do liên quan đến ca nhiễm SARS cov hai.
Bắt đầu từ 0 giờ ngày hôm nay, ngày 21 tháng 10, chợ Long Biên bắt đầu hoạt động trở lại theo 3 giai đoạn.
Trước mắt khoảng 450 hộ kinh doanh các mặt hàng rau củ quả, thủy hải sản sẽ được phép hoạt động trước.
Để có thể hoạt động kinh doanh trong chợ, các tiểu thương phải đáp ứng yêu cầu tiêm ít nhất một mũi vaccine covid mười chín.
Ký cam kết tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch trong hoạt động kinh doanh.